Quý vị nghĩ gì về những phát ngôn trên của cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư?
Xin hãy để lại bình luận phía dưới.
Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.